Một thanh niên liều lĩnh lái xe máy bằng chân rồi dùng tay đánh đàn trên quốc lộ 1 đoạn qua thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Chiều nay, trạm cảnh sát giao thông Suối Tre thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang xác minh làm rõ đoạn clip trên.
Theo clip ghi lại, nam thanh niên đội mũ bảo hiểm và ôm cây đàn đi xe máy trên quốc lộ 1A đoạn từ thành phố Long Khánh vào ngã ba Cua Heo.
Sau đó bất ngờ thanh niên này bỏ tay lái, hai tay ôm đàn, vừa đánh vừa hát.
Theo tìm hiểu, thanh niên này đang sinh sống tại thành phố Long Khánh, bán bánh kẹo tại các quán nhậu ở khu vực trung tâm thành phố.
Hiện lực lượng chức năng đã xác minh được danh tính của thanh niên trên và sẽ mời lên xử lý theo quy định của pháp luật.